Năm học mới đang cận kề, cùng với sự chuẩn bị về cơ sở vật chất, trường lớp thì hiện nay điều quan tâm nhất của các trường trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Là khắc phục tình trạng thiếu giáo viên, đặc biệt là ở bậc mầm non. Nếu tình trạng trên không được giải quyết sẽ làm ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng dạy và học của các trường.
Theo định biên của Bộ Giáo dục và Đào tạo, những lớp mẫu giáo có 30 đến 35 trẻ sẽ có 2,2 giáo viên một lớp.
Nhưng thực tế tại trường mầm non Đồng Văn, huyện Yên Lạc chỉ có 1,1 giáo viên một lớp. Hiện tại nhà trường đang thiếu 20 giáo viên theo định biên.
Theo số liệu của Sở Giáo dục và Đào tạo, năm học 2019-2020, toàn ngành giáo dục và đào tạo tỉnh còn thiếu gần 3.000 giáo viên.
Chủ yếu tập trung ở bậc mầm non và tiểu học. Để khắc phục tình trạng thiếu giáo viên cho các cấp học, hiện ngành giáo dục và đào tạo đang tích cực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhằm ổn định đội ngũ giáo viên trong năm học 2019-2020. Sở Giáo dục và Đào tạo, Phòng Giáo dục Đào tạo phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố tiến hành rà soát lại cơ cấu đội ngũ cán bộ quản lý giáo viên từ các bậc học, cấp học trên toàn tỉnh. Từ đó thì có cái phương án là điều động hoặc là.
Phái giáo viên từ các trường thừa sang các trường thiếu để đảm bảo cân đối về cơ cấu giáo viên bộ môn. Mới đây tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết năm học.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với chính quyền địa phương.
Tập trung ra soát lại hệ thống trường lớp, khắc phục, nâng cấp các lớp học xuống cấp, chuẩn bị tốt nhất các điều kiện về cơ sở vật chất cho năm học mới.
Với sự quan tâm của các cấp các ngành và quyết tâm của toàn ngành giáo dục và đào tạo tỉnh, tin tưởng rằng vấn đề thiếu hụt giáo viên ở các cấp học trên địa bàn tỉnh sẽ sớm được khắc phục, giải quyết trong thời gian tới.